Việc sử dụng chất cấm trong chăn nuôi lợn vẫn còn tồn tại chủ yếu trong các trang trại và hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Theo Bộ Luật Hình sự năm 2015, những đối tượng vi phạm có thể chịu mức án cao nhất là 20 năm tù.
Đây là khung hình phạt thích đáng, đủ sức răn đe đối với cả người cung cấp lẫn người chăn nuôi.
Tuy nhiên, để loại bỏ hoàn toàn chất cấm trong chăn nuôi lợn.
Cần thêm những biện pháp khác ở từng địa phương mà trước hết là từ ý thức của người chăn nuôi.
Gia đình ông Phạm Văn Hiền ở ấp 3, xã Phạm Văn Cội, huyện Củ Chi đang nuôi lợn thịt chuẩn bị xuất chuồng.
Theo ông Hiền, hành vi sử dụng chất cấm trong chăn nuôi không chỉ là vi phạm pháp luật.
Mà còn là hành vi vi phạm đạo đức bởi nó gây ra sự tổn hại rất lớn đến sức khỏe, tính mạng con người.
Hành vi vi phạm này cũng đang làm ảnh hưởng tới những người chăn nuôi chân chính. Chúng tôi không sử dụng chất cấm.
Cái giá trị sản phẩm của chúng tôi sẽ thấp hơn cái giá trị sản phẩm của những người kia bởi vì năng suất của họ cao.
Chứ không nói đến chất lượng. Chất lượng thì không thể đảm bảo được.
Và năng suất thì của họ lại đạt hơn và họ thu được nhiều tiền hơn.
Đó là cái thời gian nó ngắn hơn thì cái gì nó cũng đảm bảo hơn chúng tôi cả, nhưng mà nó là bất chính.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, thời gian qua, thanh tra Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
đã ra quyết định xử phạt một số nông nghiệp phát triển nông thôn
Số doanh nghiệp tư nhân vi phạm hành chính trong lĩnh vực thú y.
Buộc phải tiêu hủy nhiều lô hàng lợn có dương tính với chất tạo nạc sabutamol.
Thực tế cho thấy, từ khi lực lượng cảnh sát môi trường cùng vào cuộc với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã có sự tác động rất lớn đến chính quyền của các địa phương.
Luật hình sự 2015 quy định hành vi được coi là tội vi phạm quy định về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Gồm sử dụng hóa chất, kháng sinh, thuốc thú y, thuốc bảo vệ thực vật cấm.
Sử dụng trong trồng trọt, chăn nuôi, nuôi trồng thủy sản, làm muối, sơ chế.
Chế biến, bảo quản nông lâm nghiệp thủy sản và muối tạo ra dư lượng vượt ngưỡng cho phép trong sản phẩm.
Mong rằng là trong thời gian tới thì các cái ngành chức năng cũng là tăng cường hơn nữa các cái biện pháp kiểm tra.
Phát hiện xử lý và đặc biệt là xử lý nghiêm những cái hành vi mà sử dụng những cái chất mà không an toàn cho sức khỏe.
Người tiêu dùng để mà đưa ra cái sản phẩm ra thị trường.
Còn về phía người nông dân thì chúng tôi cũng cam kết là họ vận động tuyên truyền.
Cũng như là người nông dân là trong chăn nuôi phải hướng tới là chăn nuôi theo cái tiêu chuẩn là VietGAP.
Tiêu chuẩn Global Gap để mà sản phẩm của chúng ta là khi mà sản xuất ra thì được thị trường là ủng hộ và tin tưởng.
Cũng như các địa phương khác, ngành chức năng ở thành phố Hồ Chí Minh đã và đang tích cực kiểm tra.
Phát hiện xử lý những cơ sở kinh doanh thức ăn chăn nuôi và hộ chăn nuôi sử dụng các chất cấm.
Xong, với mục đích cuối cùng để người tiêu dùng được sử dụng thực phẩm an toàn.
Câu chuyện đó vẫn còn là một câu chuyện chưa có hồi kết.